Thông tin đầu tiên đến từ thành phố Hải Phòng. Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Trần Văn Nghĩa, 28 tuổi, hộ khẩu thường trú ở 8/15 phường Lam Sơn, quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 20 giờ ngày 7 tháng 5, chị Mai Thị Hồng, 24 tuổi, trú tại huyện Thủy Nguyên, khi đang lưu thông trên đoạn đường từ khu phố mới xã Tân Dương, huyện Thủy Nguyên thì bị một đối tượng đi xe máy áp sát giật mất một túi xách, bên trong có 2,8 triệu đồng, một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ tùy thân.
Sau nhiều lần liên lạc với chị Hồng, đối tượng hẹn gặp tại cầu Bính do chị chuộc lại số giấy tờ trên với số tiền là 1,5 triệu đồng.
Vào trưa ngày 8 tháng 5, khi vừa nhận được số tiền 1,5 triệu đồng từ tay của chị Hồng thì Nghĩa bị lực lượng công an huyện Thủy Nguyên bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Nghĩa khai nhận bản thân từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản, mới ra tù vào năm 2014, không có nghề nghiệp ổn.

tại hôm bốn tháng năm khi vừa nhận được số tiền một năm triệu đồng từ tay của chị hồng thì nghĩa bị lực lượng công an huyện thủy nguyên đã thu giữ được chiếc xe máy m blaze mang biển số mười năm r mười năm nghìn năm trăm mười là phương tiện để gây án cùng một số tăng vật khác có liên quan đồng thời tiếp tục điều tra hoàn chỉnh hồ sơ đưa đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật